An Giang là một trong những tỉnh đi đầu trong xây dựng khu nhà đại đoàn kết cho người nghèo.
Tính đến thời điểm hiện tại, tỉnh An Giang đã xây dựng được 8 khu nhà, giải quyết cho gần 200 hộ dân khó khăn có nhà ở.
Từ năm 2018 đến nay, mô hình chính quyền địa phương đã tận dụng đất công kết hợp vận động kinh phí từ các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân.
Từ quỹ vì người nghèo và ngày công đóng góp của nhân dân để thực hiện đã thu hút được hơn 20 tỷ đồng, xây dựng được 8 khu nhà ở đại đoàn kết.
Giải quyết cho gần 200 hộ dân khó khăn có nhà ở. Rồi khi mà được nhận nhà rồi quá trời mừng luôn, niềm vui nó mừng không thể nào mà diễn tả được. Nếu so.
Mình đã có chỗ ăn chỗ ở đàng hoàng rồi thì rất mừng. Mình không có còn che sợ mưa nắng hay gì hết trơn á. Mỗi khu nhà đại đoàn kết có từ 20 đến 25 căn, mỗi căn nhà cấp 4 có diện tích khoảng 40 m2.
Tất cả những gia đình được hỗ trợ nhà ở.
Đến nay đã ổn định chí thú làm ăn. Thì nói chung là cuộc sống từ khi nhận nhà về đây thì cái nhà cửa nó ổn định, thì đi làm công việc nó cũng an tâm, về nhà thì có cái nhà nó cũng nghiêm chỉnh, đi làm.

Với quyết tâm hướng đến mục tiêu xóa nghèo bền vững vào năm 2020, Long Xuyên phấn đấu 100% hộ nghèo đều có nền và nhà ở.
Thành phố Long Xuyên không còn hộ nghèo.